Chiều ngày 5 tháng 5 tại thành phố Kon Tum, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã tổ chức họp báo thông tin kết quả kiểm tra xác minh ban đầu về vụ phá rừng quy mô lớn mà các cơ quan thông tấn báo chí phản ánh thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Theo điều tra xác minh ban đầu của các cơ quan chức năng tỉnh Kon Tum tại các huyện Con Rẫy, Đắc Tô, Đắc Lây liên quan đến vụ án đã được tỉnh Kon Tum khởi tố vụ án, khởi tố bị can trước đó.
Đó là vụ khai thác vận chuyển lâm sản trái phép phát hiện vào ngày 29 tháng 2 tại tiểu khu 277 tại xã Đắc Rơ Nga, huyện Đắc Tô với 13 đối tượng đã bị khởi tố.
Về việc người dân dẫn phóng viên đến hiện trường bị đe dọa, cơ quan chức năng đang điều tra bổ sung hành vi để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến bãi tập kết gỗ mà phóng viên phản ánh, hiện tỉnh Con Tum vẫn chưa xác định được.
Hiện tổ kiểm tra liên ngành tỉnh Kon Tum đang tiếp tục kiểm tra rừng, xác minh các điểm nóng để phát hiện vi phạm theo thông tin mà báo chí đã phản.